Sáng nay tiếp tục chương trình phiên họp thứ 44 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật thỏa thuận quốc tế.
Cho ý kiến đối với dự án luật thảo luận quốc tế, các đại biểu nhất trí cao với sự cần thiết ban hành luật.
Nhằm tạo cơ sở cho việc đẩy mạnh hội nhập, hợp tác quốc tế, tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối ngoại.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng lưu ý, việc ký kết các thỏa thuận quốc tế phải bảo đảm lợi ích quốc gia dân tộc là tiêu chí hàng đầu.
Vì vậy, dự án luật cần làm rõ nghĩa cũng như tính pháp lý của thỏa thuận và mối quan hệ tương quan trong hệ thống pháp luật là gì.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh đến nội dung ở các tỉnh địa phương thì cấp nào được quyền ký các thỏa thuận quốc tế.
Có ý kiến cho rằng nên mở rộng đến cấp xã.
Tuy nhiên, các đại biểu không nhất trí với nội dung này và cho rằng cấp xã chỉ là cấp thực hiện, không đủ điều kiện.
Cũng như không có bộ máy giúp việc chuyên nghiệp để có thể quyết định các nội dung khi ký thỏa thuận quốc tế.
Cấp ký các thỏa thuận chỉ có thể là cấp tỉnh và cấp huyện.